Do mưa lớn trên địa bàn xóm Na Quán, xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra vụ sạt lở đất làm ba người chết.
Các nạn nhân thiệt mạng đều là người trong một gia đình.
Ngay trong đêm, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn xã Nam Hòa đã đến hiện trường.
Huy động ba máy xúc và gần 100 người triển khai cứu hộ cứu nạn khắc phục hậu quả.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, trận mưa lớn từ đêm qua đến rạng sáng nay cũng đã khiến cho hàng chục hecta hoa màu trên địa bàn xã Nam Hòa bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường ngập lụt khiến cho giao thông bị ách tắc.
Còn tại Điện Biên vào đêm ngày 29 tháng 5, trên địa bàn huyện có hai cháu bé bị sét đánh tử vong khi đang ngủ trên lán nương của ông bà.
Vị trí lán nương này cách trung tâm bản Xín Trải khoảng 6 km.